Sau một thời gian dài duy trì ở mức cao, khoảng nửa tháng trở lại đây, giá thịt lợn trên cả nước có xu hướng giảm khá mạnh.
So với giai đoạn cuối tháng 7, giá lợn hơi xuất chuồng giảm từ 7.000 đến 10.000 đồng một kg tùy loại, đứng ở mức 80 đến 87.000 đồng một kg.
Qua khảo sát tại một số chợ dân sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội, theo các tiểu thương những ngày gần đây, giá thịt lợn hơi và móc hàm đã giảm.
Nguồn cung cũng dồi dào hơn so với tháng trước, trung bình từ 130 đến 140 nghìn đồng một kg móc hàm.
Tuy nhiên tiêu thụ cũng chậm hơn trước do người dân dần có thói quen sử dụng thêm các loại thịt khác ngoài thịt lợn tươi. Máu hàm thì mua 101 nhưng mà ế lắm, rẻ so với trước được 10.000. Nhưng mà bây giờ ế không.
Mình ra thịt gà, thịt lợn, thịt vịt, rồi là cá, do thức ăn của nhà mình tùy theo thôi chứ còn làm sao mà cứ cố định được. Bên cạnh đó, từ đầu năm đến nay cả nước đã nhập khẩu trên 90.000 tấn thịt lợn các loại và lợn sống đã nhập khoảng 95.000 con.
Đến đầu quý 3, đàn nái phục vụ tái đàn ước đạt gần 3 triệu con và hiện đã có 11 tỉnh tái đàn trên 100% cùng với ứng dụng các biện pháp an toàn sinh học, giữ an toàn khỏi dịch bệnh cho đàn lợn.
Đây là những yếu tố nhằm tạo sự cân đối giữa cung và cầu.
Bảo đảm hài hòa.
Lợi ích cho người chăn nuôi và người tiêu dùng.